Vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 2, tại nhà xưởng tái chế giấy của công ty trách nhiệm hữu hạn Trọng Vương.
Địa chỉ số 12, phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một đám cháy lớn.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Công an tỉnh.
Đã nhanh chóng xuất 6 xe chữa cháy, 2 xe cứu nạn cứu hộ.
Hai xe bán tải cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an thị xã Hương Thủy cũng được huy động để điều hòa bảo vệ hiện trường.
Diện tích nhà xưởng lớn, có kết cấu khung thép, khu vực xảy ra cháy chủ yếu ở miệng lò bên trong nhà xưởng.
Xung quanh lại có nhiều vật dụng dễ cháy.
Để chống cháy lan sang các nhà xưởng bên cạnh, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn tiếp tục phun nước làm mát.
Đến 2 giờ 30 phút sáng hôm sau, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ cháy.